Những kết luận ban đầu cho thấy biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây bệnh nhẹ hơn.
Do đó, có khả năng nó chính là bước đầu tiên trên con đường biến Covid-19 thành bệnh đặc hữu.
Trên đây là nhận xét của một chuyên gia Úc nói với Channel News Asia CNA Singapore vào ngày 1 tháng 12.
Hiện tại người ta vẫn chưa có nhiều thông tin về biến thể Omicron, chỉ biết nó có một số lượng lớn đột biến, đặc biệt là trong protein gai, và dường như đang lây lan nhanh chóng ở những khu vực cụ thể.
Trong tuyên bố ngày 1 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết các ca mắc Omicron cho tới nay chỉ bị bệnh nhẹ hoặc không triệu chứng.
Đồng thời không có bằng chứng chứng tỏ hiệu quả của các loại vaccine COVID-19 hiện hành bị suy giảm trước biến thể mới này.
Thông báo này tương đồng với những thông tin ban đầu từ châu Phi trước đó.
Dù vậy, WHO vẫn đang hết sức thận trọng với dữ liệu hạn chế có sẵn.
Vào thời điểm này, chưa rõ Omicron có thể tránh vaccine tốt hơn các biến thể SARS-CoV-2 như là Delta hay không.
Các chuyên gia cho biết, độc lực của một loại virus có xu hướng giảm đi sau khi lây lan cho một nhóm dân số.
Chẳng hạn, bệnh nấm da ở thỏ đã giết chết 99% số lượng thỏ khi lần đầu tiên xuất hiện ở Úc, song bây giờ gây ra tỷ lệ tử vong thấp hơn nhiều.
một chuyên gia dự đoán covid mười chín cũng sẽ trở nên ít nghiêm trọng
Sẽ trở nên ít nghiêm trọng hơn khi nó chuyển thành bệnh đặc hữu và biến thể Omicron có thể là bước đầu tiên dẫn đến điều này.
Sự tiến hóa của bệnh dự kiến khác nhau tùy thuộc vào nhóm dân số có tỷ lệ tiêm chủng vaccine thấp hay cao.
Ở những nơi chưa phủ vaccine rộng như Nam Phi, nơi chỉ có khoảng 25% dân số được tiêm vaccine COVID-19.
Và là khu vực đầu tiên phát hiện biến thể Omicron, các biến thể virus mới có cơ hội lây lan mạnh hơn.
Suy cho cùng, việc biến thể Omicron xuất hiện nhấn mạnh sự cần thiết phải thực hiện chiến dịch tiêm chủng hiệu quả.
Trên toàn thế giới để vượt qua đại dịch Chắc hẳn tất cả chúng ta đều thắc mắc biến thể này có nguy hiểm hay không và nó sẽ gây ra triệu chứng gì.
Trả lời cho câu hỏi này, một bác sĩ chuyên gia y tế đầu tiên cảnh báo biến thể Omicron ở Nam Phi đã có những thông tin ban đầu về vấn đề này.
Sau khi tiếp xúc một số bệnh nhân mắc biến thể Omicron, bác sĩ Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi SAMA.
Đã đưa ra một số kết luận về triệu chứng ở người nhiễm biến thể mới.
Theo đó, bà ghi nhận những triệu chứng khác biệt so với các biến thể trước gây COVID-19 ở người khỏe mạnh và đã tiêm vaccine.
Các triệu chứng vô cùng khác và nhẹ hơn so với những ca mà tôi điều trị trước đây, báo The Telegraph vào hôm 27 tháng 11 dẫn lời bác sĩ Coetzee.
Ngày 18 tháng 11, nữ bác sĩ thông báo cho Ủy ban cố vấn về vaccine ở Nam Phi sau khi điều trị một gia đình 4 người mắc COVID-19 với những triệu chứng như vô cùng mệt mỏi.
Cho đến nay, bà tiếp nhận hơn.
20 bệnh nhân được chẩn đoán mắc biến thể mới, đa số là nam giới trẻ tuổi.
Phân nửa số này đều chưa được tiêm vaccine, không người nào bị mất khứu giác hoặc vị giác.
Ở những trường hợp nhẹ, bệnh nhân bị nhức mỏi cả người, mệt rũ trong 1 hoặc 2 ngày.
Đến thời điểm hiện tại, chúng tôi chưa ghi nhận trường hợp nào bị mất mùi hoặc mất vị.
Họ có thể ho nhẹ, không có triệu chứng đáng kể nào, một số người hiện điều trị tại nhà, theo bác sĩ Coetzee.
Bà cũng gặp trường hợp bệnh nhân là bé gái 6 tuổi.
Cô bé bị sốt và nhịp tim đặc biệt cao, 2 ngày sau tình huống của bệnh nhi chuyển biến tốt hơn.
Đồng thời, bà tỏ ra lo ngại biến thể Omicron có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm ở người cao tuổi.
Và những đối tượng chưa được tiêm, cũng như các đối tượng mắc những bệnh nền bao gồm tim mạch và tiểu đường.
Theo một tờ báo của Anh, nhân khẩu học Nam Phi rất khác so với ở Anh.
Chỉ có 65% dân số Nam Phi trên 65 tuổi.
Điều này có nghĩa là những người lớn tuổi dễ bị nhiễm virus hơn có thể phải một thời gian nữa.
Mới nhiễm bệnh.
Có thể nói, từ lâu các nhà khoa học đã biết rằng thế giới sẽ chứng kiến các biến chủng virus corona mới.
Do loại virus này biến đổi liên tục.
Song việc Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi thông báo vào hôm 25 tháng 11 về việc phát hiện biến chủng B.1.1.
Biến chủng Omicron, chủng virus đang lây lan nhanh chóng ở nhiều vùng của đất nước.
Là lời nhắc nhở đanh thép rằng đại dịch vẫn chưa kết thúc.
Giới chức Mỹ đã hành động nhanh chóng để áp đặt các hạn chế mới, mặc dù sự xuất hiện của biến.
Chủng đã được cảnh báo trong vài tuần qua.
Họ mới biết được mức độ nghiêm trọng của nó chỉ trong những ngày gần đây.
Các quan chức Mỹ sẽ thảo luận với các nhà khoa học ở Nam Phi một lần nữa vào ngày 28 tháng 11.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã nhanh chóng triệu tập một nhóm cố vấn.
Và xác định chủng B.1.1.529 là đáng lo ngại, đồng thời đặt tên là Omicron.
WHO cũng kêu gọi các quốc gia tăng cường nỗ lực giám sát và giải trình tự gen.
Để hiểu rõ hơn về các biến chủng của virus corona.
Các nhà sản xuất vaccine đã nhanh chóng xác định đây là một biến chủng đáng lo ngại.
Moderna cho biết biến chủng Omicron mang đến một nguy cơ tiềm ẩn lớn đối với vaccine ngừa COVID-19 của hãng.
Biến chủng Omicron bao gồm các đột biến được thấy trong biến chủng Delta.
Vốn được cho là làm tăng khả năng lây nhiễm.
Bên cạnh đó, Omicron còn có các đột biến được thấy trong các biến chủng Beta và Delta.
Vốn được cho là có khả năng thúc đẩy quá trình trốn tránh hệ miễn dịch.
Moderna cho biết trong một thông báo.
Sự kết hợp của các đột biến mang đến nguy cơ tiềm ẩn lớn để đẩy nhanh sự suy yếu của khả năng miễn dịch tự nhiên.
Và khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra, hãng dược phẩm Mỹ cho biết thêm.
Omicron cũng nhanh chóng tạo ra những đảo lộn trên thị trường.
Biến chủng mới này đã khiến giá dầu giảm mạnh vào ngày 26 tháng 11.
Do các nhà đầu tư quan ngại các biện pháp hạn chế mới của chính phủ và tăng trưởng kinh tế chậm hơn.
Khi các nhà khoa học đang gấp rút tìm hiểu thêm về biến chủng này.
Các quan chức y tế toàn cầu đang khuyến khích mọi người đeo khẩu trang.
Tránh những nơi đông người và tiêm chủng nếu họ chưa tiêm vaccine.
Chúng tôi hiểu rằng mọi người lo ngại.
Điều tốt là chúng tôi có các hệ thống giám sát trên khắp thế giới để phát hiện những biến chủng này rất nhanh.
Maria Van Kerkhove, một quan chức của WHO cho biết.
Biến chủng này đã được phát hiện cách đây vài tuần.
Đồng thời các nhà khoa học đang chia sẻ nghiên cứu và thông tin với chúng tôi.
Vì vậy, chúng tôi có thể hành động.
Bà cho biết.
Bà Van Kerkhove cho biết điều thực sự quan trọng là người dân cần giảm mức độ tiếp xúc.
Bà nhấn mạnh tầm quan trọng của các biện pháp như giãn cách, đeo khẩu trang.
Tránh không gian đông đúc và tiêm chủng.
Và khi biết thế giới có thêm biến chủng Omicron.
Hướng dẫn hiện tại về các biện pháp giảm thiểu, chẳng hạn đeo khẩu trang, có thể thay đổi.
Ngay cả khi đại dịch sắp kết thúc và Covid-19 trở thành bệnh đặc hữu.
Những biến chủng mới vẫn có khả năng xuất hiện.
Tiến sĩ Ahmed Adalja.
Từ Đại học Johns Hopkins cho biết.
Mối đe dọa COVID-19 sẽ vẫn tồn tại khi nó trở thành bệnh đặc hữu.
Các biến chủng mới sẽ liên tục được tạo ra bởi virus này.
Hầu hết trong số đó sẽ không quan trọng.
Tuy nhiên, nhiệm vụ quan trọng vẫn là xác định đặc điểm và theo dõi các biến chủng mới.
Để xác định tầm quan trọng của chúng, vị chuyên gia nói.
Các nhà sản xuất vaccine COVID-19 cho biết đã sẵn sàng điều chỉnh các mũi tiêm của hãng.
Nhằm đối phó với các biến chủng mới xuất hiện.
Công ty công nghệ sinh học của Đức BioNTech cùng với nhà sản xuất dược phẩm Mỹ Pfizer.
Đang xem xét hiệu quả của vaccine trước biến chủng B.1.1.529 Omicron.
Quá trình nghiên cứu này sẽ mất khoảng vài tuần.
Chúng tôi hiểu mối quan ngại của các chuyên gia và đã ngay lập tức bắt đầu các cuộc nghiên cứu.
Về biến chủng B.1.1.529, BioNTech cho biết trong một tuyên bố.
Bên cạnh đó, Moderna đã thông báo trong một tuyên bố hôm 26 tháng 11 rằng đang làm việc nhanh chóng.
Để kiểm tra khả năng của liều vaccine hiện tại.
Trong việc chống lại biến chủng Omicron. Dữ liệu dự kiến sẽ có trong một vài tuần tới.
Kể từ đầu năm 2021, Moderna đã thúc đẩy một chiến lược toàn diện để dự đoán các biến chủng mới đáng lo ngại.
Hãng dược phẩm Mỹ cho biết, Johnson Johnson vào hôm 26 tháng 11 xác nhận.
Họ cũng thử nghiệm hiệu quả của vaccine đối với biến chủng mới.
Nhà sản xuất vaccine AstraZeneca cũng đang tìm hiểu tác động của biến chủng Omicron đối với vaccine của hãng.
Người phát ngôn của AstraZeneca cho biết.
Theo thông tin từ một bác sĩ người Việt tại Mỹ, hiện nay biến thể này chưa thấy có mặt tại Mỹ hay Việt Nam.
Mỹ lập tức hạn chế cho du khách từ châu Phi và các nước khác có biến thể này.
Bắt đầu từ thứ hai tuần này, Việt Nam có thể có biến thể này nếu như không cẩn thận với các du khách đến từ Hồng Kông.
Chúng ta có thể làm vaccine mới trong 3 đến 4 tháng nữa nếu biến thể Omicron này có thể lây lan trong cộng đồng.
Pfizer vừa ra thông báo có thể làm ngay vaccine để chống biến thể này.
Nếu phát hiện có sự lây lan trong cộng đồng.
Cho đến nay, vaccine Pfizer vẫn còn hiệu quả với tất cả các biến thể, kể cả Delta.
Moderna thì đang thử nghiệm liều tăng cường chống lại các biến thể mới, kể cả biến thể Omicron.
Trong khi AstraZeneca đang phân tích gen biến thể này để xem xét cho ra vaccine mới.
Nhìn chung, các hãng vaccine đã chuẩn bị cho cuộc đua mới này.
Vậy Việt Nam nên làm gì trong lúc này?
Vị bác sĩ này cho hay.
Bình tĩnh và cập nhật thông tin chính xác từ các cơ quan y tế.
Tôi sẽ tiếp tục cập nhật về biến thể này trong thời gian tới.
Virus SARS-CoV-2 sẽ tiếp tục biến đổi và chúng ta sẽ có nhiều biến thể sau này.
Trước mắt, quý vị nên làm những việc sau.
Chích vaccine đầy đủ, chữa các bệnh nền, tăng cường hệ miễn dịch bằng cách tập thể dục, ăn ngủ đầy đủ và điều độ.
Hạn chế đi đến các nước có biến thể này như châu Phi, Hồng Kông, Israel, rửa.